Thưa quý vị và các bạn, gạo là một trong những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của nhóm nông lâm thủy sản của Việt Nam.
Khi giữ vững đà tăng trưởng xuất khẩu trong một thời gian dài, dù nhiều sản phẩm khác liên tục giảm giá.
Đơn cử, thống kê của các cơ quan chức năng cho thấy là khối lượng gạo xuất khẩu tháng 9 năm 2018 ước đạt 443.000 tấn với giá trị 212 triệu đô la Mỹ.
Đưa khối lượng xuất khẩu gạo 9 tháng đầu năm 2018 ước đạt gần 5 triệu tấn, với kim ngạch 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 8,5 về khối lượng và tăng hai mươi.
Hai về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Theo Bộ Công Thương, xuất khẩu gạo duy trì xu hướng tích cực ngay từ đầu năm 2018, nhờ tín hiệu nhập khẩu trở lại từ nhiều thị trường, theo cả hợp đồng tập trung và hợp đồng thương mại.
Tại thị trường Indonesia, các doanh nghiệp Việt Nam đã ký được các hợp đồng giao cho cơ quan mua bán lương thực Indonesia với số lượng lớn ngay từ các tháng đầu năm.
thị trường philippines ký được hợp đồng giao cho cơ quan mua bán lương thực indonesia với số lượng lớn ngay từ các tháng đầu năm

Thị trường Cuba ký được hợp đồng tập trung vào thương mại giao 400.000 tấn.
Công ty liên doanh sản xuất chế biến và xuất khẩu gạo cùng công ty cổ phần tập đoàn Tân Long khai thác tốt thị trường Iraq, Hàn Quốc, góp phần giúp cho xuất khẩu gạo tích cực cả về lượng và giá.
Cơ cấu gạo xuất khẩu cũng có sự chuyển dịch tích cực khi tỷ trọng gạo trắng chất lượng thấp giảm mạnh.
Các loại gạo trắng chất lượng trung bình và cao, gạo thơm tăng dần.
Cụ thể, trong 8 tháng đầu năm 2018, tỷ lệ gạo trắng chất lượng cao đã chiếm 22,73%, gạo trắng chất lượng trung bình 19,73%, gạo thơm 33,24%, gạo trắng chất lượng thấp chỉ còn 2,9%.
Đặc biệt là giá gạo xuất khẩu duy trì ở mức cao, góp phần tiêu thụ lúa gạo hàng hóa với mức giá cao, có lợi cho người nông dân.
Theo thống kê của Bộ Công Thương cho thấy nhiều thời điểm trong năm.
Giá gạo bằng hoặc cao hơn từ 5 đến 10 đô la Mỹ một tấn so với gạo Thái Lan cùng chủng loại.
Giá gạo xuất khẩu duy trì ở mức cao nhưng lượng xuất khẩu vẫn được duy trì tích cực.
Gạo Việt Nam vẫn có tính cạnh tranh, nhờ vậy đã giúp nâng giá thu mua trong nước, đem lại lợi nhuận cho người nông dân trồng lúa.
Song song với các thị trường truyền thống, hạt gạo Việt đã bước đầu thâm nhập được vào thị trường yêu cầu chất lượng cao như là Hàn Quốc, Nhật Bản, Hồng Kông, Hoa Kỳ, EU.
Tuy kết quả xuất khẩu những tháng đầu năm khả quan, nhưng nhiều chuyên gia dự báo kim ngạch xuất khẩu gạo thời gian tới sẽ gặp không ít khó khăn khi phải cạnh tranh gay gắt với các sản phẩm gạo Thái Lan, Campuchia.
Việc gạo nếp bị áp thuế lên đến 50% khi xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc dẫn đến khó khăn trong việc tiếp cận thị trường.
Xuất khẩu gạo sang Indonesia trong những tháng cuối năm 2018 cũng được dự báo chững lại.
Khi chính phủ Indonesia vừa hủy quyết định nhập khẩu.
Tấn gạo, sau khi Bộ Nông nghiệp nước này dự báo sản lượng gạo năm nay đạt 83 triệu tấn, tăng 2 triệu tấn so với năm ngoái.
Thị trường Philippines có quyết định mở thầu vào trung tuần tháng 10, nhưng chủ yếu nhập khẩu các sản phẩm gạo phẩm cấp thấp.
Theo đánh giá của nhiều doanh nghiệp, xuất khẩu gạo với sự thay đổi trong cơ chế chính sách.
Đặc biệt là việc cắt giảm nhiều thủ tục hành chính của Nghị định 107 sẽ tạo cho doanh nghiệp sự hứng khởi.
Khi tham gia vào thị trường xuất khẩu gạo chất lượng cao, ổn định.
Cánh cửa xuất khẩu rộng mở, doanh nghiệp sẽ yên tâm và đầu tư hơn cho vùng nguyên liệu của mình.
Những người tham gia thị trường, ngay cả nông dân cũng sẽ phải thay đổi nhận thức, tư duy trong trồng lúa và xuất khẩu gạo.
Theo hướng gắn bó hơn với các doanh nghiệp, sản xuất ra thị trường các sản phẩm có chất lượng.
Bảo đảm dư lượng thuốc bảo vệ thực vật để cung ứng cho doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Nhiều doanh nghiệp như Lộc Trời, Vinafood 1, Vinafood 2, Tấn Vương, Lương thực thực phẩm Long An.
Đang tập trung xây dựng thương hiệu gạo. Trong đó, tập đoàn Lộc Trời đang đưa ra thị trường một sản phẩm mới là gạo Vibigaba.
Gạo thực phẩm bổ sung được Bộ Y tế công nhận chất lượng và thành phần tương tự như một loại thực phẩm chức năng.
Cùng với việc đẩy mạnh tiêu thụ mặt hàng này ở thị trường trong nước.
Cơ hội để xuất khẩu cũng tăng cao nhờ Nghị định 105.
Giúp mở rộng cơ hội xuất khẩu các sản phẩm gạo hữu cơ, gạo vi lượng.
Tuy tỷ suất lợi nhuận trên gạo đối với các sản phẩm này có thể không quá cao.
Nhưng việc đẩy mạnh xuất khẩu mặt hàng đặc trưng sẽ giúp tăng vị thế gạo Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Hoặc công ty cổ phần tập đoàn Tân Long đang đầu tư mạnh cho hạt gạo Japonica hạt tròn.
Chuyên xuất khẩu sang Hàn Quốc với giá rất ổn định.
Những hướng đi này đã giúp đa dạng hóa thị trường.
Giúp xuất khẩu gạo bền vững hơn.
Để nâng tầm giá trị hạt gạo Việt, từ ngày mười đến 12 tháng 10.
Bộ Công Thương đã tổ chức chuỗi sự kiện Hội nghị Thương mại gạo quốc tế lần thứ 10.
Hội nghị thu hút đông đảo các diễn giả quốc tế đến từ tập đoàn kinh doanh thương mại gạo lớn nhất thế giới.
Tập đoàn tư vấn tài chính tái cơ cấu doanh nghiệp và tập đoàn tư vấn chuỗi cung ứng giá trị gạo tham dự.
Trong bài viết đăng trên báo Nhân Dân có tiêu đề.
Xuất khẩu gạo Việt Nam tăng liên tục cả lượng và chất của Thanh Trà.
Tác giả cho biết, phát biểu tại lễ khai mạc chuỗi sự kiện.
Thứ trưởng Công Thương Đỗ Thắng Hải khẳng định, sản xuất xuất khẩu gạo có vai trò quan trọng.
Đối với phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Đặc biệt những năm gần đây ngành gạo đã có những bước phát triển và đạt được những kết quả tích cực.
Cụ thể, mỗi năm lượng gạo của Việt Nam xuất khẩu chiếm 15% tổng lượng gạo xuất khẩu toàn thế giới.
Tính riêng 9 tháng đầu năm.
Việt Nam đã xuất khẩu hơn 4,89 triệu tấn gạo, tăng 6,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Giá trị xuất khẩu gạo 2,46 tỷ usd, tăng 21,3% so với cùng kỳ.
Hiện mặt hàng gạo của Việt Nam đã có mặt tại 150 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với các thị trường truyền thống, gạo Việt Nam đã từng bước thâm nhập vào các thị trường khó tính.
Năm 2017, Việt Nam tiếp tục duy trì vị trí là nước xuất khẩu đứng thứ ba.
Thế giới.
Sau Ấn Độ và Thái Lan. Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải cho rằng những tiến bộ trong sản xuất và cơ cấu giống.
Mùa vụ, cùng với các biện pháp canh tác thích hợp đã từng bước nâng cao chất lượng gạo Việt Nam.
Cũng theo Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải, các cơ chế chính sách khác cũng như đề án tái cơ cấu ngành lúa gạo.
Cũng sẽ góp phần thúc đẩy tăng cường liên kết sản xuất với thị trường theo chuỗi giá trị.
Bảo đảm chất lượng gạo xuất khẩu và xây dựng khẳng định uy tín và thương hiệu gạo Việt Nam.
Dù gạo Việt đã có mặt ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, các sản phẩm thương hiệu gạo Việt Nam vẫn chưa được phần lớn người tiêu dùng cuối cùng tại các nước biết đến.
Mặt hàng gạo của Việt Nam cần khắc phục và hoàn thiện việc nâng cao năng lực tiếp cận thị trường.
Marketing, đàm phán, ký kết hợp đồng xuất khẩu.
Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải cho rằng.
Mặc dù gạo Việt Nam đã có mặt tại hầu hết các quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong đó có các thị trường đòi hỏi chất lượng cao.
Song năng lực tiếp cận.
Xâm nhập thị trường.
Ký kết hợp đồng.
Xử lý tranh chấp thương mại quốc tế.
Tham gia chuỗi giá trị toàn cầu của các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo còn hạn chế.
Các sản phẩm thương hiệu gạo Việt Nam vẫn chưa được phần lớn người tiêu dùng tại các nước biết đến.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập kinh tế quốc tế.
Tăng cường đầu tư hợp tác trong sản xuất thương mại gạo.
Tình hình chính trị xã hội tại nhiều khu vực trên thế giới diễn biến căng thẳng.
Tác động của bối cảnh biến đổi khí hậu và dịch bệnh mới.
Cùng với đó là các chính sách của các nước xuất khẩu và nhập khẩu ngày càng thắt chặt.
Khiến cho gạo Việt đối diện với nguy cơ cạnh tranh gay gắt.
Trước bối cảnh như trên.
Thứ trưởng Hải cho biết định hướng phát triển xuất khẩu gạo của Việt Nam trong thời gian tới.
Ngành lúa gạo sẽ hướng đến sản xuất theo quy trình sạch, hữu cơ.
Đa dạng hóa các sản phẩm chế biến từ lúa gạo.
Bên cạnh đó, xây dựng các vùng chuyên canh sản xuất lúa gạo hàng hóa có chất lượng.
Tổ chức sản xuất theo quy trình chuẩn, đồng bộ từ khâu giống, canh tác, thu hoạch, chế biến, đóng gói.
Xây dựng uy tín thương hiệu gạo Việt Nam trên thị trường thế giới là những định hướng mà ngành gạo Việt Nam đang triển khai.
Hiện gạo trắng cấp thấp chiếm hơn 30.
Thời gian tới sẽ giảm gạo phẩm cấp thấp, nâng cao thị phần gạo thơm, gạo đặc sản.
Bộ Công Thương sẽ tăng cường đàm phán, mở cửa thị trường mặt hàng gạo.
Ngoài ra, Bộ sẽ tổ chức hoạt động xúc tiến thương mại gạo, xây dựng thương hiệu gạo Việt.
Mục tiêu của Bộ Công Thương là thúc đẩy xuất khẩu gạo.
Góp phần tiêu thụ kịp thời lúa gạo hàng hóa với giá có lợi cho người nông dân.
Ứng phó hiệu quả với diễn biến tình hình tại thị trường tập trung truyền thống.
Trọng điểm và các thị trường mới tiềm năng.
Hướng đến các mục tiêu về lượng, trị giá, cơ cấu chủng loại.
Tỷ lệ gạo xuất khẩu trực tiếp và mang thương hiệu gạo Việt Nam.
Cùng chủ đề này, trong bài viết "Đón đầu cơ hội xuất khẩu gạo" đăng trên báo Nhân dân.
Tác giả Hải Hà cho rằng.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Bên cạnh những thành tựu, xuất khẩu gạo của Việt Nam vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Khối lượng xuất khẩu nhiều nhưng chất lượng sản phẩm chưa đáp ứng yêu cầu thị trường.
Cho nên giá trị xuất khẩu không cao.
chiến lược phát triển thị trường xuất khẩu gạo của việt nam giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
Định hướng đến năm 2030 đã xác định nước ta giữ vững ổn định về xuất khẩu gạo.
Và tăng dần chất lượng gạo.
Lượng gạo xuất khẩu hàng năm sẽ giảm còn khoảng 4,5 đến 5 triệu tấn.
Kim ngạch xuất khẩu 2,2 đến 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Giai đoạn 2020-2030 sẽ giảm sản lượng xuống 4 triệu tấn.
Nhưng kim ngạch xuất khẩu sẽ tăng lên 2,5.

Tại Hội nghị Thương mại gạo quốc tế lần thứ 10 vừa qua.
Sự có mặt của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Của lãnh đạo các bộ ngành địa phương của Việt Nam.
Và đại diện hàng trăm doanh nghiệp sản xuất, xuất nhập khẩu gạo.
Của 30 quốc gia trên thế giới.
Tại Hội nghị Thương mại gạo quốc tế lần thứ 10 vừa qua.
Đã cho thấy vai trò ngày càng quan trọng của Việt Nam.
Trong phối hợp với các tổ chức đối tác, các nước xuất nhập khẩu gạo.
Những động thái tích cực từ chính phủ.
Và hoạt động giao thương chuyên ngành gạo.
Không chỉ tạo ra hành lang pháp lý thông thoáng.
Mà còn mở ra những cơ hội thị trường mới cho xuất khẩu gạo.
Việc còn lại của ngành lúa gạo lúc này.
Chính là thay đổi tư duy cũ.
Thay vì cung cấp gạo đang có.
Việt Nam có thể cung cấp nhiều chủng loại gạo ngon.
Mà thị trường nhập khẩu cần.
Muốn làm được điều này.
Doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Cần nghiên cứu xây dựng và quảng bá thương hiệu.
Cho các loại gạo thơm, gạo chất lượng cao của Việt Nam.
Bên cạnh đó.
Là minh bạch hóa thông tin về giá cả thị trường.
Tập trung các giải pháp thúc đẩy xuất khẩu gạo chất lượng cao.
Vào các thị trường lớn.
Các địa phương cần chủ động quy hoạch.
Xây dựng các vùng và tiểu vùng sản xuất lúa chất lượng cao.
Ứng dụng khoa học công nghệ để phục vụ thị trường khó tính.
Đón đầu cơ hội mới.
Từng bước khẳng định vị thế của gạo Việt Nam trên trường quốc tế.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.